Chỉ đạo. Các đồng chí Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương cùng tới dự và phát biểu.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Năm 2023, Đảng ủy Công an Trung ương đã lãnh đạo chỉ đạo thực hiện có hiệu quả toàn diện.
Các mặt công tác đề ra, giữ vững thế chủ động chiến lược, môi trường hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn xã hội.
Phục vụ thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, hội nhập quốc tế, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đánh giá kết quả 2 năm triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, hội nghị khẳng định đây là một chủ trương đúng đắn.
Mang tầm chiến lược của Đảng, Nhà nước nhằm xây dựng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Xứng đáng là lực lượng vũ trang trọng yếu, bảo vệ chế độ, bảo vệ Đảng, nhà nước và nhân dân, duy trì ổn định an ninh trật tự.
Phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Hội nghị thống nhất đưa ra trình Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 79, phương hướng nhiệm vụ trọng tâm năm 2024 với ba nhóm mục tiêu.
Tám nhóm nhiệm vụ, giải pháp và ba giải pháp trọng tâm đột phá đã để ra từ năm trước với quyết tâm cao, nỗ lực lớn.
Hành động quyết liệt, huy động sức mạnh tổng hợp của toàn lực lượng để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và với tình cảm cá nhân, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chúc mừng và biểu dương những thành tích chiến công.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và ngành công an nước nhà.
Tổng Bí thư nhấn mạnh vai trò lãnh đạo của Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Thể hiện ngày càng rõ nét, hiệu quả, yêu cầu nhiệm vụ theo tinh thần năm sau tốt hơn năm trước.
Nhìn lại năm 2023, năm bản lề của Đại hội lần thứ 13 của Đảng, chúng ta đã thực hiện thắng lợi.
Có thể nói là có những ấn tượng khá toàn diện các mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra trong năm hai nghìn.
Theo tinh thần nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Riêng ngành công an của chúng ta, tôi cho rằng cũng là năm mà các đồng chí hoạt động rất vất vả.
Song cũng rất vinh dự, tự hào và đã đạt được nhiều kết quả quan trọng khá toàn diện với nhiều dấu ấn nổi bật.
Đảng bộ Công an Trung ương, Bộ Công an, cấp ủy, chỉ huy các cấp đã luôn luôn đoàn kết.
Thống nhất, chủ động, sáng tạo, bám sát nhiệm vụ chính trị và tình hình thực tiễn, đề cao trách nhiệm lãnh đạo, chỉ đạo toàn lực lượng công an nhân dân, phấn đấu hoàn thành thắng lợi các mặt công.
Tác, trong đó có nhiều nhiệm vụ hoàn thành xuất sắc, vượt tiến độ đã đề ra. Tổng Bí thư đánh giá cao Đảng ủy Công an Trung ương đã làm tốt vai trò tham mưu.
Trên các lĩnh vực phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh và mở rộng quan hệ đối ngoại của đất nước.
Là lực lượng nòng cốt trong việc bảo đảm.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trong điều kiện chúng ta phải khẩn trương phục hồi kinh tế sau đại dịch.
Đây chính là kết quả bao trùm quan trọng nhất trong năm 2023.
Cùng với đó, chủ động nhận diện, dự báo sát đúng tình hình, triển khai đồng bộ toàn diện các biện pháp công tác công an.
Góp phần bảo vệ vững chắc nền tảng tư tưởng của Đảng, không để hình thành các tổ chức chính trị đối lập trong nước.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn, an ninh những hoạt động của lãnh đạo Đảng, nhà nước, các đoàn khách quốc tế.
Các hội nghị quốc tế tổ chức tại Việt Nam.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm đạt kết quả tích cực, vượt nhiều chỉ tiêu Quốc hội đề ra.
Mục tiêu kéo giảm tội phạm được thực hiện quyết liệt theo hướng bền vững.
Thực hiện tốt chính sách an sinh xã hội, lực lượng công an đã phát huy vai trò nòng cốt.
Huy động được sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị tham gia công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, củng cố nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân gắn với nền quốc phòng toàn dân.
Thế trận quốc phòng toàn dân và thế trận lòng dân vững chắc.
Tổng Bí thư đặc biệt hoan nghênh lực lượng công an đã phát huy tốt vai trò trong đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Góp phần xây dựng chỉnh đốn Đảng, hệ thống chính trị thật sự trong sạch, vững mạnh.
Ngăn chặn xử lý nghiêm những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ. Đảng ủy Công an Trung ương.
Công an đã phối hợp rất chặt chẽ, làm một cách có bài bản, lớp lang, có hiệu quả với các cơ quan khối nội chính trong đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Có nhiều bước tiến mới trong việc điều tra, khám phá nhiều vụ án lớn.
Đã khởi tố mới, điều tra nhiều vụ án tham nhũng tiêu cực đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp.
Dư luận xã hội rất quan tâm xảy ra trong những lĩnh vực chuyên môn sâu.
Hoạt động khép kín, có sự đan xen giữa khu vực nhà nước và khu vực ngoài nhà nước mà từ trước tới nay chưa xử lý được.
Dân gian hay gọi là các đại án ấy. Mà nếu không có bản lĩnh, không có phương pháp đúng, không có nghệ thuật.
Thì làm sao chúng ta làm được?
Và nếu trước hết bản thân chúng ta, các đồng chí không gương mẫu thì cũng càng không làm được.
Nhưng mà chúng ta đã cố gắng làm được cái này.
Và đây cũng là một cái nhiệm vụ cực kỳ quan trọng, đấy là giặc nội xâm cơ mà.
Mà tôi nói là làm không ngừng không nghỉ.
Chính vì thế mà củng cố được cái lòng tin, xây dựng được lòng tin mới của dân đối với Đảng, đối với chế độ chúng ta.
Tổng Bí thư chỉ rõ, xác định công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng là nhiệm vụ then chốt.
Có ý nghĩa quyết định hàng đầu đối với sự thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đảng ủy Công an Trung ương đã kiên trì chỉ đạo triển khai có hiệu quả.
Đề án kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong của công an các đơn vị địa phương.
Tinh, gọn, mạnh theo đúng tinh thần của nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Năm 2024, Tổng Bí thư lưu ý Đảng ủy Công an Trung ương cần tiếp tục đẩy mạnh công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Đây là nhiệm vụ trọng tâm, then chốt của cả nhiệm kỳ và những năm tiếp theo.
Từ nay đến hết nhiệm kỳ, chúng ta có nhiều việc phải làm mà thời gian.
chỉnh đốn đảng xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh
Lợi nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng, nghị quyết đại hội Đảng bộ.
đây là nhiệm vụ trọng tâm then chốt của cả nhiệm kỳ và những năm tiếp theo
Tỏ vui mừng, trân trọng cảm ơn những tình cảm, sự quan tâm sâu sắc, những lời động viên biểu dương của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước dành cho Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, sau hội nghị, Đảng ủy Công an Trung ương khẩn trương tiếp thu ý kiến chỉ đạo.
Tham gia góp ý của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đồng chí đại biểu tại hội nghị này.
Hoàn thiện các văn bản, đảm bảo chất lượng tiến độ để phục vụ tổ chức Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 79.
Có hai điều mà chúng ta cũng từng đồng chí Đảng ủy Công an Trung ương, từng cán bộ chiến sĩ lực lượng Công an Nhân dân phải suy nghĩ.
Cái thứ nhất là công an đã thực sự tinh chưa? Đã thực sự là đã gọn chưa? Đã mạnh chưa? Đã trong sạch chưa?
Đã chính quy chưa, đã tinh nhuệ chưa và đã hoạt động hiệu lực hiệu quả chưa?
Đã phục vụ nhân dân tốt chưa? Đấy. Và đã giành được những cái sự tin tưởng của Đảng và sự tin yêu của nhân dân.
Thì tất cả những cái công việc chúng ta làm đều phải đặt ra những cái câu hỏi như vậy để trả lời, để chúng ta thấy được những việc đó.
Và cái điều thứ hai mà nhiều năm nay rồi đồng chí Tổng Bí thư lần nào đến dự hội nghị của Đảng ủy tổng kết năm đều mong muốn làm sao những cái năm sau phải tốt hơn năm trước.
Và chúng ta phải thấy là những cái việc gì mà năm 24 này phải tập trung phải làm giải quyết và phải tốt hơn năm.
Thì đây là những cái điều mong muốn rất cụ thể. Đấy, từng việc làm một đều phải quán triệt được cái tinh thần như vậy.
Đảng ủy Công an Trung ương tin tưởng rằng với sự quan tâm chỉ đạo xuyên suốt, trực tiếp của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đặc biệt là các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước tham gia Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Chính trị cao, lực lượng công an nhân dân sẽ vượt qua mọi khó khăn, thử thách, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng.
Nhà nước và nhân dân đã tin tưởng giao phó. Thường xuyên quan tâm xây dựng và chỉnh đốn Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Ngày càng trong sạch, vững mạnh, góp phần xứng đáng hơn nữa vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Vào chiều qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã tiếp đại sứ New Zealand tại Việt Nam Treden Dobson đến chào nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chúc mừng Đại sứ Treden Dobson đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao những đóng góp tích cực của bà đại sứ trong nhiệm kỳ công tác vừa qua.
Qua đó góp phần quan trọng vào việc thúc đẩy mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam New Zealand nói chung.
Quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật New Zealand.
Trong đó có cơ quan cảnh sát quốc gia New Zealand nói riêng.
Nhấn mạnh thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Cơ quan Cảnh sát Quốc gia New Zealand và Bộ Công an Việt Nam.
Không ngừng được tăng cường và phát triển.
Bộ trưởng Tô Lâm hy vọng thời gian tới hai bên sẽ tiếp tục thúc đẩy, triển khai hiệu quả hơn nữa.
Thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia New Zealand.
về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia đã ký năm 2019.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn Đại sứ Treden Dobson.
Sẽ tiếp tục có nhiều sáng kiến nhằm thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác giữa hai nước trên nhiều lĩnh vực.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Treden Dobson khẳng định.
Với trách nhiệm cũng như tình cảm cá nhân, sau khi về nước, dù ở bất cứ cương vị công tác nào.
Cũng sẽ thực hiện tốt trách nhiệm, trọng trách để góp phần thúc đẩy mối quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia.
New Zealand, Việt Nam nói chung, giữa các cơ quan thực thi pháp luật New Zealand.
Và Bộ Công an Việt Nam nói riêng ngày càng phát triển vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, ổn định ở khu vực và trên thế giới.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi tiếp xã giao ngài Andhika Krit Neurhanto, Phó Giám đốc Cơ quan chống khủng bố quốc gia Indonesia.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các cơ quan chức năng Indonesia.
Trong đó có cơ quan chống khủng bố quốc gia không ngừng được tăng cường, củng cố và phát triển.
Biên bản ghi nhớ về hợp tác chống khủng bố được ký kết giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và cơ quan chống khủng bố quốc gia Indonesia là minh chứng rõ nét cho sự hợp tác chặt chẽ.
Và việc ngài Anhika Krutney Huthanto có mặt ngày hôm nay để tham dự cuộc họp thứ nhất nhóm công tác chung.
Nhằm triển khai thực hiện biên bản ghi nhớ là nền tảng để nâng cấp mối quan hệ hợp tác.
Lên tầm cao mới, sâu sắc và hiệu quả hơn.
Đồng chí Thứ trưởng mong muốn hai bên cần tăng cường trao đổi đoàn cấp cao.
Chia sẻ thông tin phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, trong đó bao gồm tội phạm khủng bố.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước cũng như hòa bình, ổn định, thịnh vượng của khu vực.
Ngài Andhika Krishna Huthanto khẳng định phía Indonesia luôn sẵn sàng phối hợp chặt chẽ.
Với Bộ Công an Việt Nam trong công tác phòng chống khủng bố.
Chúc quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan Indonesia.
Sẽ ngày càng củng cố, phát triển, có hiệu quả thiết thực.
Sau buổi tiếp xã giao, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã chủ trì cuộc họp lần thứ nhất nhóm công tác chung về hợp tác chống khủng bố.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan chống khủng bố quốc gia Indonesia.
Cuộc họp này do Bộ Công an Việt Nam đăng cai tổ chức nhằm triển khai các nội dung.
Của biên bản ghi nhớ hợp tác về chống khủng bố mà hai bên đã ký kết.
Tại cuộc họp, hai bên đã trao đổi về những vấn đề liên quan đến công tác phòng chống khủng bố ở mỗi nước.
Chia sẻ những nguy cơ thách thức đe dọa đến an ninh quốc gia và những vấn đề liên quan đến hai nước.
Đánh giá khủng bố vẫn là mối đe dọa đến nền hòa bình, an ninh, sự ổn định của hai nước, khu vực và thế giới.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì cảnh giác trước các mối đe dọa khủng bố.
Bày tỏ không quốc gia nào có thể chống khủng bố một mình, đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng.
Của việc tăng cường hợp tác quốc tế ở mọi cấp độ nhằm chống khủng bố toàn diện.
Hai bên thống nhất duy trì liên lạc chặt chẽ thông qua đường dây nóng chống khủng bố.
Tăng cường hợp tác phòng chống khủng bố thông qua thực hiện các điều khoản tại bản ghi nhớ.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan chống khủng bố quốc gia Indonesia về hợp tác chống khủng bố.
Chuyển đổi số ở Việt Nam lấy người dân doanh nghiệp là trung tâm, là chủ thể, mục tiêu và động lực.
Nguồn lực, thực hiện theo quan điểm toàn dân.
Toàn diện, không ai bị bỏ lại phía sau.
Đây là khẳng định của Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Tại buổi tiếp ông Karim Behum, Phó Chủ tịch Tập đoàn Quốc tế Sirius.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE vào ngày hôm qua ngày 19 tháng 12 tại Hà Nội.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng bày tỏ vui mừng nhận thấy trong suốt 3 thập niên qua,
Quan hệ Việt Nam UAE ngày càng phát triển.
Hai nước đã ký nhiều hiệp định, thỏa thuận và biên bản ghi nhớ.
Qua đó tạo cơ sở pháp lý, mở rộng hợp tác song phương.
Liên quan đến công tác chuyển đổi số, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nêu rõ.
Việt Nam luôn xác định chuyển đổi số là phương thức mới có tính đột phá.
Để rút ngắn quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Việt Nam lấy người dân, doanh nghiệp là trung tâm trong việc chuyển đổi số với 4 ưu tiên.
Gồm phát triển dữ liệu, phát triển các dịch vụ công trực tuyến.
Phát triển các nền tảng và đảm bảo an ninh mạng, an toàn thông tin.
Đến nay, các bộ, ngành, địa phương tại Việt Nam đã thành lập ban chỉ đạo về chuyển đổi số.
Bộ, cơ quan ngang bộ, địa phương ban hành chương trình, kế hoạch, đề án chuyển đổi số.
Nhấn mạnh, Bộ Công an đang được Chính phủ giao đề án xây dựng Trung tâm Dữ liệu Quốc gia.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị tập đoàn Sirius hỗ trợ Bộ Công an Việt Nam.
Tư vấn xây dựng, vận hành và quản trị trung tâm dữ liệu quốc gia này.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã dành thời gian tiếp.
Phó Chủ tịch Tập đoàn Quốc tế Sirius, ông Karim Bayhum khẳng định.
Buổi làm việc sẽ mở ra cơ hội hợp tác cho hai bên.
Đồng thời chúc mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam, UAE nói chung.
Và giữa Bộ Công an Việt Nam với tập đoàn quốc tế Sirius nói riêng.
Ngày càng phát triển, thành công, tốt đẹp trên mọi lĩnh vực.
Sáng nay, Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học, lý luận và thực tiễn công tác tạm giữ tạm giam.
Sau 5 năm thực hiện luật thi hành tạm giữ tạm giam.
Những vấn đề đặt ra trong tình hình hiện nay. Hội thảo là diễn đàn khoa học quan trọng.
Tập trung đánh giá tổng kết thực tiễn công tác quản lý thi hành tạm giữ tạm giam.
Trên cơ sở đó tiếp tục hoàn thiện pháp luật về công tác quản lý thi hành tạm giữ tạm giam.
Sau 5 năm triển khai thực hiện luật thi hành tạm giữ tạm giam, công tác quản lý thi hành tạm giữ tạm giam.
Đã từng bước đi vào nền nếp, thống nhất, nghiêm ngặt, chặt chẽ.
Các quyền và chế độ của người bị tạm giữ, người bị tạm giam được thực hiện.
Theo đúng quy định của pháp luật, góp phần phục vụ có hiệu quả công tác điều tra.
Truy tố xét xử và thi hành án.
Các ý kiến tham luận tại hội thảo đã tập trung đánh giá khách quan toàn diện.
Thực trạng tình hình công tác tạm giữ tạm giam sau 5 năm thực hiện luật thi hành tạm giữ tạm giam.
Những vấn đề mới phát sinh, những khó khăn vướng mắc cần phải giải quyết trong quá trình thực hiện.
Đề xuất những giải pháp đồng bộ để tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác tạm giữ tạm giam.
Đáp ứng yêu cầu công tác điều tra, truy tố, xét xử và thi hành án.
Trong đó có việc kiện toàn cơ quan quản lý, cơ quan thi hành tạm giữ tạm giam.
Đề xuất nghiên cứu, sửa đổi ban hành mới các quy định phù hợp với tình hình thực tiễn.
Kết quả của hội thảo là cơ sở khoa học để Bộ Công an tham mưu Chính phủ tiếp tục.
Có những chỉ đạo kịp thời nhằm thực hiện có hiệu quả công tác quản lý nhà nước về tạm giữ, tạm giam.
Sáng nay, Hội thảo khoa học công tác kiểm tra giám sát kỷ luật của Đảng trong Công an Nhân dân.
Lý luận và thực tiễn đã được tổ chức tại Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Những dự báo tình hình, yếu tố tác động đến công tác kiểm tra giám sát kỷ luật trong Đảng nói chung.
Và công tác kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân nói riêng đã được phân tích làm rõ.
Trên cơ sở đó đưa ra những định hướng nhiệm vụ, giải pháp nhằm nâng cao công tác kiểm tra giám sát.
Thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân trong thời gian tới.
Hội thảo đã nhận được 60 báo cáo tham luận chất lượng, tâm huyết, trí tuệ của các đồng chí lãnh đạo.
Các tướng lĩnh, nhà khoa học với những phân tích lý luận và thực tiễn về công tác kiểm tra giám sát.
Thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân.
Trong thời gian qua, Đảng ủy Công an Trung ương đã ban hành nhiều nghị quyết lãnh đạo.
Chương trình công tác kiểm tra giám sát theo nhiệm kỳ và hàng năm.
Bàn hành các quy chế phối hợp trong thực hiện công tác kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng.
Đồng thời, lãnh đạo chỉ đạo việc kiện toàn Ủy ban kiểm tra, cơ quan Ủy ban kiểm tra.
Xây dựng đội ngũ cán bộ chuyên trách, nòng cốt, kiểm tra giám sát, thi hành kỷ luật Đảng trong Công an nhân dân.
Từ những kết quả đạt được tại hội thảo, các đại biểu, các nhà khoa học đã thảo luận, phân tích, đánh giá thực tiễn.
Và rút ra những bài học kinh nghiệm trong công tác kiểm tra giám sát, kỷ luật Đảng trong Công an nhân dân.
Gắn với vai trò chức năng, nhiệm vụ của công an các đơn vị địa phương, đánh giá thực tiễn.
Quan hệ phối hợp trong công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng trong Công an nhân dân.
Đồng thời, một số ý kiến tại hội thảo cũng đã thẳng thắn chỉ ra những khuyết điểm hạn chế, yếu kém.
Và nguyên nhân của công tác này, làm cơ sở đề xuất, kiến nghị các giải pháp hoàn thiện lý luận.
Nâng cao hiệu quả hoạt động thực tiễn gắn với chức năng, nhiệm vụ trong công tác.
Chiến đấu, xây dựng lực lượng công an nhân dân thời gian tới.